Ngày 13 tháng 6, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Bình.
Tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 63 năm ngày Bác Hồ về thăm Quảng Bình 16 tháng 6 năm 1957, 16 tháng 6 năm 2000.
Và khánh thành tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhân dân Quảng Bình.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Đến dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Nguyễn Văn Bình.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đại diện lãnh đạo các bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Các tỉnh thành phố trong khu vực, đại diện mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, cán bộ lãnh đạo tỉnh Quảng Bình.
Qua các thời kỳ và đại diện các tầng lớp nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng đã biểu dương, ghi nhận những thành tích đạt được.
Của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Quảng Bình trong 63 năm qua, để xứng đáng với kỳ vọng, những lời căn dặn và tình cảm thiêng liêng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị Quảng Bình cần tiếp tục huy động và sử dụng có hiệu quả.
Mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển, đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng tăng nhanh tỷ trọng công nghiệp và dịch vụ có lợi thế.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và thủ tục hành chính, thúc đẩy phát triển mạnh mẽ du lịch, dịch vụ, quan tâm phát triển các lĩnh vực văn hóa.
Xã hội, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao. Quảng Bình cần làm tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng theo nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 11 và khóa 12 gắn với cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Trước mắt Quảng Bình cần tập trung.
Chỉ đạo thắng lợi Đại hội Đảng bộ các cấp, chuẩn bị tốt nhân sự cho bầu cử Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2021.
Đồng chí Trần Quốc Vượng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và tỉnh Quảng Bình đã cắt băng khánh thành tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với nhân dân Quảng Bình và dự chương trình nghệ thuật Chúng con hát về người chào mừng kỷ niệm 63 năm ngày Bác Hồ về thăm Quảng Bình.